Thưa quý vị, đầu xuân năm mới, các lực lượng phối hợp hai tỉnh Lào Cai và Điện Biên đã xuất sắc lập chiến công.
Vào rạng sáng nay, Cục Phòng chống ma túy và tội phạm phối hợp với Bộ đội Biên phòng tỉnh Lào Cai, Điện Biên và lực lượng công an đã triệt phá hai đường dây vận chuyển ma túy với số lượng đặc biệt lớn.
Từ khu vực Tam Giác Vàng qua Lào vào Việt Nam và đưa sang Trung Quốc tiêu thụ, bắt 4 đối tượng, thu giữ 144 bánh heroin, 3 xe máy và nhiều tăng vật khác.
Cụ thể vào lúc 4 giờ sáng nay trên quốc lộ 279 thuộc địa phận huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai, Cục Phòng chống ma túy và tội phạm chủ trì phối hợp với Bộ đội Biên phòng tỉnh Lào Cai.
Phá thành công chuyên án ma túy, bắt Giàng Thị Sông, dân tộc Mông, chú huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai, thu giữ tại chỗ 72 bánh heroin, một xe máy và một số tang vật.
Cũng trong sáng sớm nay tại ngã ba Nậm He, xã Mường Tùng, huyện Mường Trà, tỉnh Điện Biên, Bộ đội Biên phòng tỉnh Điện Biên chủ trì phối hợp với Cục Phòng chống ma túy và tội phạm, Công an tỉnh Điện Biên.
Phá thành công chuyên án ma túy, bắt Trang A Má là dân tộc Mông, trú tại xã Leng Su Sìn, huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên, thu tại chỗ 72 bánh heroin và một xe máy.
Mở rộng điều tra tại xã Chăn Nưa, huyện Sìn Hồ, tỉnh Lai Châu, lực lượng chức năng bắt tiếp hai đối tượng trong đường dây là Tẩn A Trả, dân tộc Giao, chú xã Sa Phi Lìn, huyện Sìn Hồ, tỉnh Lai Châu và Tráng A Lù, chú xã Phìn Hồ, huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên, thu một xe máy.

Ngày 2 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh đã truy bắt được Nguyễn Thị Cẩm Nguyên tại thành phố Hồ Chí Minh.
Thưa quý vị, mạng xã hội càng phát triển thì những hệ lụy kéo theo lại càng lớn.
Không khó để người dân có thể bắt gặp các dịch vụ tâm linh được phát triển rầm rộ trên môi trường mạng.
Đặc biệt những dịch vụ như bói toán, xem tử vi hay bùa chú được nhiều đối tượng quảng cáo mời chào công khai nhằm lợi dụng lòng tin của người dân để thực hiện hành vi lừa đảo.
Trong thời điểm năm mới này, các hành vi kể trên càng tinh vi, xảo quyệt hơn.
Chỉ cần dạo một vòng trên mạng xã hội như Facebook, Zalo, chúng ta có thể bắt gặp hàng loạt cá nhân, hội nhóm dành cho những người mê bói toán.
Hình thức xem bói cũng xuất hiện muôn hình vạn trạng như bói tuổi, xem tử vi, xem cung hoàng đạo, bói chỉ tay, bói bài.
Khi lấy được lòng tin của người dân, nhiều cá nhân đã lợi dụng việc xem bói, bán các vật phẩm phong thủy như lá bùa bình an, sợi chỉ đỏ, vòng may mắn.
Đã được các thầy chùa trì chú. Tuy nhiên, việc này là hoàn toàn bịa đặt.
Mình thấy mọi người đi xem bói rất nhiều mà không biết là thầy có nói đúng hay không, nhưng mà nhiều người ấy.
Vẫn mê tín và mua những cái chiếc vòng hoặc là những cái món đồ mà người ta bán với cả giá rất là cao. Bên cạnh đấy thì ở trên mạng thì mình cũng thấy là nhiều người livestream bán vòng, một cái chiếc vòng mà tâm linh ấy.
Khi chùa cứ nhận được các cái thông tin qua điện thoại hotline cũng như các tin nhắn đến hỏi.
Có đúng là cái vòng này hay cái tượng Phật này đã được thầy trụ trì chùa trì chú và gửi đến cho hay không, hay là có tổ chức các cái khóa lễ ở trên chùa cổ này mà cung tài lộc hay không.
Thì khi nhận được các cái thông tin như vậy, các thầy đều nói là chùa không làm cái việc đó.
Và bây giờ còn nguy hiểm hơn đó là gì?
Là họ còn đem đến từng nhà những người Phật tử và xin lại cái số tiền là bằng này bằng này, cái số tiền khoảng 400.000 hay là 450.000.
Có những người rồi là khóc lóc.
Đã tin theo, đã chuyển tiền cho họ.
Mọi người đã lặn lội từ miền Nam, thậm chí từ miền Trung về đến đây nhưng cũng không có cái việc đó.
Ngoài việc livestream bói toán, bán hàng phong thủy giả, nhiều đối tượng còn lừa đảo người dân bằng nhiều thủ đoạn tinh vi hơn như gọi điện thông báo khách hàng sẽ được tặng miễn phí vòng tài lộc.
Có trị giá cao được các thầy mang từ chùa vàng Thái Lan về.
Tuy nhiên, người dân vẫn phải trả các khoản phí về tiền công, tiền bảo hiểm hàng hóa lên tới vài trăm nghìn đồng.
99.000 đồng cước phí thôi chị nhé. Còn ngoài ra mình sẽ không phải chi trả thêm một khoản phí nào khác đâu ạ.
Đúng trong đạo Phật thì cũng có những cái chuyện là người ta dùng các cái tràng hạt để dành cho các cái nhà sư cũng như cho các Phật tử.
Người ta dùng để người ta lần người ta tụng niệm và để mà tĩnh tâm lại thì cái đấy hoàn toàn là rất là tốt.
Thế tuy nhiên lại chúng ta lại lợi dụng vào cái chuyện là có một hành vi như vậy và chúng ta lại bán cái đấy và để chúng ta thu lợi hoặc là trục lợi.
Trong cái chuyện đấy thì tôi cho rằng rõ ràng đây là một hành động khác, một hiện tượng khác.
Và còn nếu như các cơ sở tâm linh nào, các cái tổ chức tôn giáo nào mà lại lợi dụng qua đấy để bán trục lợi thì tôi cho rằng thì đấy không phải là những cái giá trị văn hóa tốt đẹp.
Mà rõ ràng nó có ảnh hưởng xấu đến cái đời sống xã hội.
Tức là lại chúng ta sẽ rơi vào một trạng thái là như là một dạng là buôn bán thần thánh.
Cái gọi là dịch vụ tâm linh đang thực sự là một vấn nạn nguy hiểm.
Bất chấp lừa đảo, mạo danh nhà chùa và các sư thầy, những đối tượng xấu vẫn đang ngày đêm núp bóng cửa Phật để trục lợi bất chính.
Người dân nên cảnh giác với các chiêu trò lừa đảo tinh vi như vậy.
Các cơ quan chức năng cần phải xử lý nghiêm khắc những đối tượng có hành vi sai phạm để người dân được yên tâm.
Một tụ điểm đánh bạc liên quan đến 20 đối tượng vừa bị lực lượng công an huyện Châu Thành, tỉnh An Giang triệt phá.
Tăng vật thu giữ là trên 120 triệu đồng.
Vào trưa ngày 2 tháng 2, trong lúc các đối tượng đang đánh bạc tại khu vực xã Cần Đăng, huyện Châu Thành, tỉnh An Giang.
Lực lượng công an bất ngờ ập vào, các đối tượng bỏ chạy.
Tuy nhiên, các lối thoát đã được bố trí chốt chặn.
Tại hiện trường, 20 đối tượng liên quan đã bị lực lượng công an bắt giữ cùng tăng vật.
Gồm 49 lá bài tây, 15 điện thoại di động, 7 xe mô tô và trên 120 triệu đồng, cùng nhiều tăng vật có liên quan khác.
Còn vào tối ngày 2 tháng 2, Công an huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai cũng đã triệt phá một tụ điểm đánh bạc.
Tại ấp Phú Mỹ 2, xã Phú Hội, bắt 14 đối tượng đang đánh bạc dưới hình thức lắc bầu cua ăn thua bằng tiền.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường gồm một bộ lắc bầu cua, 5 xe máy và gần 50 triệu đồng tiền mặt trên chiếu bạc và trong người các đối tượng.
Thưa quý vị, Tết đến xuân về là thời điểm người người nhà nhà quây quần bên nhau để chào đón năm mới.
Cũng như bao cái Tết khác, Tết Nhâm Dần này các chiến sĩ công an cũng tạm gác lại niềm vui riêng.
Đảm bảo quân số sẵn sàng ứng trực đấu tranh với các loại tội phạm để giữ gìn an ninh trật tự và bình yên cho nhân dân, ghi nhận tại tỉnh Cà Mau.
Vào những ngày này, khi người dân đang phấn khởi vui Tết đón xuân, lực lượng công an, nhất là công an cấp cơ sở trên địa bàn tỉnh Cà Mau.
Đã chủ động tăng cường công tác tuần tra kiểm soát trên các tuyến địa bàn trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự để cho mỗi ngôi nhà được bình yên trọn vẹn. Chúng tôi là những công an viên phải tạm gác lại chuyện gia đình để nhằm cùng.
Và đến nhân dân, lắng nghe ý kiến nhân dân để kịp thời tham mưu với cấp trên để nhằm đảm bảo về an ninh trật tự tại địa phương với phương châm gác cho dân vui xuân đón Tết.
Năm nay dù ảnh hưởng bởi dịch bệnh Covid-19, thế nhưng không khí đón Tết của người dân tỉnh Cà Mau nói chung, xã Tạ An Khương Đông, huyện Đầm Dơi nói riêng vẫn nhộn nhịp.
Một phần do dịch bệnh COVID-19 đã từng bước được kiểm soát, mặt khác do tình hình an ninh trật tự được đảm bảo, các phong.
Trào quần chúng tham gia bảo vệ an ninh Tổ quốc ngày càng đi vào chiều sâu, nhất là mô hình ánh sáng an ninh do Công an huyện Đầm Dơi vận động và triển khai thực hiện đã đem lại hiệu quả tích cực. Nó có ánh sáng lên rồi, tội phạm nó sẽ giảm dần, nó không còn hồi đó. Trước đây thì nó có cũng có trộm cắp nhưng.
Giờ nó không còn là có trộm cắp là giật và không còn là gây rối mất trật tự an ninh trên địa bàn cái xóm ấp nữa. Với sự hy sinh thầm lặng của lực lượng cán bộ chiến sĩ công an trên khắp các địa bàn, người dân nơi đây đã đánh giá cao bởi với họ, nơi nào có lực lượng công an thì nơi ấy an ninh trật tự được giữ vững.
Thì tôi rất tin tưởng bởi vì trong thời gian qua cái dịch bệnh rất khó khăn mà ngành công an đã đi vào tuyến đầu chống dịch mà còn giữ được an ninh trật tự rất tốt cho bà con.
Thì trong dịp Tết này thì ngành công an sẽ.
Làm tốt cái nhiệm vụ để bảo vệ an ninh an toàn cho người dân ăn Tết là bản thân tôi thì tôi rất tin tưởng ngành công an làm tốt cái nhiệm vụ này.
Năm tới chúng ta còn phải lập nhiều thành tích trong vấn đề phát triển kinh tế, giữ gìn an ninh trật tự.
Nhưng phải tập trung cùng với nhân dân phòng chống cho được cái dịch bệnh đang phức tạp ở địa phương.
Làm sao cho cái dịch bệnh ngày càng là tiêu đi, để cho dân chúng ta tự do làm ăn, để cho chúng ta được một năm mới đó phát triển kinh tế tốt hơn, toàn diện hơn năm rồi.
Một năm mới đã về, để xứng đáng với niềm tin của các cấp chính quyền và nhân dân, Công an tỉnh Cà Mau sẵn sàng vượt qua mọi khó khăn, thử thách.
Đảm bảo an ninh trật tự.
Quyết tâm đem lại sự bình yên và hạnh phúc cho nhân dân.
Hôm nay mùng 3 Tết, Cảng hành khách quốc tế Hạ Long, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh đã tổ chức đón đoàn khách du lịch sông đất đầu năm mới.
Đoàn khách này là kết quả của sự hợp tác phát triển du lịch giữa Quảng Ninh, Thành phố Hồ Chí Minh, Ninh Bình và Hà Nội trong khuôn khổ hội nghị xúc tiến du lịch đã được tổ chức trước đó tại Quảng Ninh.
Theo Giám đốc Sở Du lịch Quảng Ninh, đây là tín hiệu đáng mừng cho sự phát triển phục hồi.
Du lịch của Quảng Ninh, nhất là khách đoàn, khách đi theo tour.
Quảng Ninh sẽ hướng tới mở rộng ưu tiên đón khách nội địa trước, đặc biệt là thị trường phía Nam.
Quý một năm nay là thời điểm đón khách nội địa đi du lịch tâm linh.
Tỉnh Quảng Ninh cũng đã khởi động đón khách du lịch quốc tế khi dịch bệnh được kiểm soát, tỷ lệ tiêm phủ vaccine phòng COVID-19 mũi 3 đạt cao.
Tỉnh Quảng Ninh kỳ vọng năm 2022 sẽ đón 9,5 triệu lượt khách, trong đó có 1,5 triệu lượt khách quốc tế.
Ước tính có khoảng 1.000 lượt khách mỗi ngày đã đến với Phú Quốc vui chơi và trải nghiệm lặn ngắm san hô trong ngày mùng 2 và mùng 3 Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Từ đầu tháng 1 cho đến nay, đặc biệt là những ngày đầu xuân, du khách đến Phú Quốc, Kiên Giang rất đông.
Ở điểm vui chơi khác tại Kiên Giang như thành phố Hà Tiên, Kiên Lương và Kiên Hải, du khách cũng đến tham quan đông đúc.
Chính quyền và lực lượng chức năng địa phương đã triển khai và nhắc nhở các cơ sở lưu trú kinh doanh áp dụng nhiều biện pháp 5K đảm bảo an toàn phòng chống dịch bệnh.
Đến ngày mùng 3 Tết, khách sạn nhà nghỉ ở đây du khách đã đặt kín, các tour câu mực, câu cá hay là tắm biển và vui chơi ngắm biển.
Mang vẻ đẹp tự nhiên ở Hòn Sơn, Nam Du, du khách cũng tham gia nhiều.
Cảng hàng không quốc tế Phú Quốc đã đón hơn 60 chuyến bay mỗi ngày.
Ước tính từ ngày 31 tháng 1 đến ngày 6 tháng 2, Phú Quốc sẽ đón khoảng 368 chuyến bay. Thưa quý vị, tại cửa khẩu quốc tế Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh, ngày hôm nay đã thông quan trở lại sau thời gian nghỉ Tết. Trong ngày buổi sáng mùng 3 tháng 2 đã có 70 xe hàng, gồm 62 xe tôm hùm, 5 xe cua biển, 3 xe ốc hương với tổng số 140 tấn hàng thủy sản của.
Cư dân biên giới đã làm thủ tục xuất khẩu sang Trung Quốc qua lối mở cầu phao tại km 3+4 Hải Yên Móng Cái. Để giải quyết tình trạng ùn tắc hàng hóa tại các cửa khẩu lối mở trên địa bàn.
Thành phố Móng Cái Việt Nam và thành phố Đông Hưng Trung Quốc đã hội đàm để điều chỉnh lịch nghỉ Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022.
Và hoạt động thông quan hàng hóa tại các cửa khẩu lối mở trên địa bàn thành phố.
Dự kiến hoạt động xuất nhập khẩu hàng hóa tại cửa khẩu Bắc Luân 2 cũng sẽ thông quan trở lại vào ngày 5 tháng 2 tới đây.
Trong sáng nay ngày mùng 3 Tết, tại cửa biển Sa Huỳnh.
Thuộc tỉnh Quảng Ngãi, bà con Vạn Chài đã tổ chức lễ ra quân nghề cá.
Tiếng hò reo rộn ràng khí thế của các ngư dân khi đoàn tàu hồ khởi vươn khơi báo hiệu mùa biển an lành trong năm mới.
Như đã thành lệ, từ bao đời nay, ông Nguyễn Thanh Hết ở phường Phổ Thạnh là chủ tàu.
Thuyền trưởng tàu đánh bắt cá hồ hởi trang trí cho tàu cá nhiều cờ hoa bóng bay để tham gia đoàn ra khơi. Thì mình đi mình.
Trong cho một chuyến biển ra khơi thì đánh bắt được cá mực nhiều, bắt được hải sản nhiều.
Vô thì tất cả ai cũng đều khen gia đình mình làm năm nay được phát tài phát lộc em à.
Không khí trong lành pha chút nắng ấm áp của ngày đầu năm đã tạo nên không khí rộn ràng của làng trài.
Ở phường Phổ Thạnh trong ngày diễn ra lễ ra quân.
Các bô lão đại diện cho cộng đồng ngư dân mặc áo dài, khăn đóng, khấn cầu, mong một năm mưa thuận gió hòa, lộc biển dồi dào về với ngư dân trong xã.
Là việc chuyển đổi số, toàn bộ sản phẩm gắn tem truy xuất nguồn gốc của tỉnh đều có các gian hàng trên các sản thương mại điện tử.
Mới đây, 72 doanh nghiệp trong lĩnh vực nông nghiệp với hơn 300 dòng sản phẩm nông nghiệp cũng đã thực hiện gắn mã QR code tham gia hệ thống thông minh để mở rộng thị trường tiêu thụ.
Thưa quý vị, theo các chuyên gia, để không còn câu chuyện được mùa mất giá hay là câu chuyện giải cứu thì người nông dân phải thay đổi phương thức sản xuất.
Hiện nay ngoài việc người nông dân livestream bán hàng thì việc tiếp cận kinh tế số, bán hàng trên sàn thương mại điện tử cũng là biện pháp căn cơ lâu dài.
Để làm được điều này, cần sự phối hợp giữa doanh nghiệp và nông dân trong việc tiếp cận thị trường.
Mô hình đưa nông sản lên các sản thương mại điện tử đã được Bộ Công Thương, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Sở Công Thương các địa phương kết hợp với các sàn thương mại điện tử, các trang bán hàng. Trên các sàn thương mại điện tử hiện nay, phong phú hàng hóa nông sản, nhất là các loại đặc sản vùng miền. Trong thời gian vừa qua thì công ty thương mại điện tử, các công ty thương mại điện.
Tử cũng như là sàn thương mại điện tử Vỏ Sò thì đã phối hợp với lại cái chính quyền địa phương là tập huấn cho cán bộ công nhân, hộ nông dân ở dưới đơn vị để biết cách bán hàng, mở gian hàng và bán hàng trên các nền tảng thương mại điện.
Tử. Thì kết quả ban đầu thì là các cái nông dân là đã bắt đầu tiếp xúc và đã livestream bán sản phẩm và chủ động hơn trong cái việc bán hàng của mình, không phụ thuộc vào cái việc là bán hàng cho thương lái.
Người nông dân là đã bắt đầu tập trung vào cái chất lượng sản phẩm và cái mẫu mã cũng như là phát triển cái thương hiệu của hộ gia đình để cho cái sản phẩm của mình nó bán được giá tốt hơn.
Khi người nông dân chủ động kết hợp với doanh nghiệp để bán hàng qua các.
sẽ giúp sản phẩm nông dân có thể được bán được giá tốt hơn
Nông nghiệp có kế hoạch phù hợp với nhu cầu thị trường hơn. Hiện nhiều sàn thương mại điện tử lớn đã triển khai mảng dịch vụ nông sản.
Thậm chí coi nông thôn là vùng hoạt động mục tiêu.
Thay đổi phương thức sản xuất kinh doanh, tiếp cận kinh tế số sẽ là biện pháp căn cơ lâu dài thay vì giải cứu mang tính thời vụ như hiện tại.